Hôm nay bước vào ngày thứ ba của kỳ nghỉ lễ, người dân còn 2 ngày nữa để tiếp tục các hoạt động vui chơi.
Dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay, tại các địa phương đều diễn ra nhiều sự kiện văn hóa nghệ thuật quy mô lớn và đặc sắc nhằm phục vụ cho người dân cả nước.
Từ ngày mùng 1 đến ngày 30 tháng 9 tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam, Đồng Mô, Sơn Tây, Hà Nội diễn ra các chuỗi hoạt động vui Tết độc lập.
Ngày 3 tháng 9 tại Tuyên Quang, lễ đón nhận bằng ghi danh thực hành then của người Tày, Nùng, Thái ở Việt Nam vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Khai mạc lễ hội Thành Tuyên năm 2022.
Ngày 3 và ngày 4 tháng 9 tại quảng trường Ngọ Môn, thành phố Huế diễn ra Ngày hội Lân Huế năm 2022.
Bên cạnh đó, Thư viện Quốc gia Việt Nam tổ chức trưng bày chuyên đề Việt Nam mùa thu năm 1945 và sự nghiệp đổi mới hôm nay.
Còn tại các rạp chiếu phim trên cả nước cũng sẽ diễn ra đợt chiếu phim kỷ niệm 77 năm ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Trong những ngày vừa qua, trên cả nước số ca mắc mới, số ca phải nhập viện, ca nặng đang có chiều hướng gia tăng.
Nhiều địa phương đã ghi nhận các biến thể mới của virus với khả năng lây lan nhanh hơn biến chủng gốc.
Bên cạnh đó thì còn xuất hiện nhiều bệnh dịch như là sốt xuất huyết, cúm mùa, tay chân miệng. Thủ tướng.
Chính phủ vừa ra công điện yêu cầu các đơn vị địa phương tăng cường tổ chức thực hiện triệt để, nghiêm ngặt, có hiệu quả cao các biện pháp phòng chống dịch.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về việc thực hiện công tác phòng chống dịch trong kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng.
tại hà nội tổ chức trưng bày chuyên đề việt nam mùa thu năm hai nghìn bốn ngày kết mạng mới số ca mắc mới ca nặng đang có chiều hướng gia tăng hơn biến chủng gốc
Đây là một trong những nội dung được Công an phường Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm thường xuyên tuyên truyền cho người dân và khách du lịch khi đến với phố đi bộ Hồ Gươm.
Chào mừng Quốc khánh 2 tháng 9, tại khu vực này sẽ diễn ra nhiều hoạt động văn hóa khác nhau.
Để đảm bảo an ninh trật tự, Công an quận Hoàn Kiếm đã huy động tối đa lực lượng ứng trực, chia làm nhiều tổ, chốt khác nhau.
Bên cạnh đó, phối hợp với y tế quận, y tế các phường trên địa bàn thường xuyên nhắc nhở người dân, du khách, các cơ sở kinh doanh, buôn bán quanh khu vực thực hiện nghiêm việc phòng chống dịch bệnh, nhất là việc đeo khẩu trang. Dân phố ở đây cũng được tuyên truyền, kinh doanh hoạt động cũng như.

Quận cũng chủ động xây dựng phương án và bố trí phối hợp với y tế cũng như công an các phường để tuyên truyền nhắc nhở cũng như là có thể là giải quyết nâng cao ý thức của người dân. Còn tại các địa điểm tham quan du lịch khác như Văn Miếu Quốc Tử Giám hay nhà tù Hỏa Lò, dự kiến số lượng du khách sẽ tăng cao so với ngày thường.